Ngày giảm giá Black Friday xuất phát từ các nước phương Tây nhằm ưu đãi cho mùa Giáng sinh và năm mới.
Tại Việt Nam, các doanh nghiệp trong nhiều năm qua cũng đã học theo cách làm này để kích cầu tiêu dùng.
Đây là cơ hội để người tiêu dùng có thể mua được các sản phẩm đồ gia dụng điện tử với giá rất hợp lý.
Tuy nhiên, mỗi khách hàng cũng cần cẩn trọng và hãy là người tiêu dùng thông thái.
Bởi nếu không kiểm tra so sánh giá kỹ càng khi mua đồ điện tử.
Người tiêu dùng rất dễ có thể bị lỗ từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng.
Đây là giá niêm yết mẫu TV 48 inch trên website một siêu thị điện máy lớn.
Sản phẩm có giá gốc là 17 triệu, giảm giá còn gần 9 triệu đồng, giá áp dụng chỉ trong 4 ngày Black Friday.
Trong khi ở một website điện máy khác, sản phẩm này có giá gốc là 11 triệu đồng và đang được giảm 20%.
Khảo sát ba trung tâm điện máy lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội, giá gốc sản phẩm được mỗi trung tâm niêm yết một giá khác nhau.
Tại một cửa hàng bán lẻ điện máy trên địa bàn quận Hoàng Mai, Hà Nội, giá trên website đơn vị này niêm yết cho sản phẩm tương tự chỉ 7 triệu 700 nghìn đồng.
Bảo hành chính hãng, nguyên tem chưa bóc thùng.
Tương tự, sản phẩm tủ lạnh Sharp tại siêu thị điện máy này được quảng cáo giảm giá sốc ngày Black Friday còn 5.590.000 đồng.
Tuy nhiên, từ vài tháng trước, khách hàng đã có thể dễ dàng tìm mua model này với giá hơn 4 triệu đồng tại các cửa hàng bán lẻ mà không cần phải chờ đến ngày Black Friday.
Không chỉ có TV và tủ lạnh, nhiều mặt hàng công nghệ như điều hòa và thậm chí là điện thoại cũng được treo giá ảo.
Black Friday là ngày giảm giá hàng hóa lớn nhất trong năm trên toàn thế giới.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng nếu mua sắm trong những đợt giảm giá như thế này, người mua nên tỉnh táo kiểm tra hai tiêu chí.
Đầu tiên, đây là hàng mới hay hàng tồn kho, trưng bày.
Tiếp theo, tìm hiểu và so sánh giá thực tế trên thị trường của sản phẩm với giá đã giảm của siêu thị điện máy.